Với mong muốn tận dụng nguồn tài nguyên đất sẵn có trong vụ đông nhằm phát triển kinh tế.
Trong những năm vừa qua, nông dân Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã đưa khoai tây thành cây trồng chủ yếu.
Trải qua hơn 10 năm tìm tòi hướng đi mới, đến nay thì khoai tây đã trở thành cây trồng chủ lực.
Mang lại giá trị kinh tế cho nhân dân địa phương.
Và khoai tây Quế Võ cũng đã trở thành đặc sản nức tiếng khắp cả nước.
Với chất đất xốp và cát nhẹ thích hợp với sự tăng trưởng, phát triển của cây khoai tây.
Nhiều năm trở lại đây, người dân huyện Quế Võ mạnh dạn ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật đưa những giống khoai tây mới.
Có chất lượng tốt vào trồng.
Tuy nhiên, cùng hỗ trợ của các cấp chính quyền, huyện Quế Võ đã hình thành những vùng chuyên canh khoai tây quy mô lớn.
Ngay từ đầu vụ thu hoạch đông xuân 2018-2019, khoai tây đã có tín hiệu tốt.

Với bản tính cần cù, ham học hỏi, cùng định hướng đúng của các cấp chính quyền.
Nông dân nơi đây đã biến những vùng đất trắng bỏ hoang thành cánh đồng khoai xanh mướt.
Không những mang lại giá trị kinh tế cho địa phương mà khoai tây Quế Võ đã được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ công nhận nhãn hiệu tập thể.
Cùng với đó, người dân nơi đây luôn ý thức gìn giữ và phát triển thương hiệu này.
Từ khi được công nhận nhãn hiệu tập thể, người dân không phải lo đến khâu tiêu thụ hay kỹ thuật sản xuất.
Trong vụ đông xuân năm nay, toàn huyện trồng gần 1.700 hectare khoai tây.
Đặc biệt, năm nay, huyện thành lập vùng sản xuất khoai tây thương phẩm an toàn.
Đến nay, toàn huyện đã thành lập 30 vùng sản xuất khoai tây theo quy trình an toàn.
Với diện tích trên 228 hectare, chủ trương hình thành những vùng chuyên canh khoai tây.
Tập trung vào các cái nội dung chính.
Thứ nhất nó là xây dựng hệ thống sản xuất giống khoai tây sạch bệnh, ứng dụng công nghệ sinh học.
Nhằm từng bước chủ động.
Nguồn giống cũng như là giảm cái chi phí nhập khẩu.
Bởi vì đối với sản xuất cây trồng nói chung, trong đó đặc biệt đối với cây khoai tây.
Thì cái vấn đề giống là cực kỳ là quan trọng, gần như là có thể gọi là vấn đề sống còn để là quyết định cho sản xuất.
Thành lập vùng chuyên canh khoai tây sạch là một trong những mục tiêu hướng tới của chính quyền và nhân dân Quế Võ.
Hiệu quả từ cây khoai tây đã rõ.
Tuy nhiên, để cây khoai tây phát triển mạnh hơn nữa, huyện cần đẩy mạnh tích tụ ruộng đất.
Hình thành những vùng sản xuất lớn, phối hợp các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh tìm đầu ra bền vững cho sản phẩm.